Thưa quý vị, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh mới đây có quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế.
Đối với công ty cổ phần sách giáo dục tại tp hcm số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Vì vi phạm khai sai dẫn đến thiếu số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Công ty cổ phần sách giáo dục tại tp hcm SGD đã có hành vi khai sai.
dẫn đến thiếu số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Do đó, SGD bị phạt tiền gần 124 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty cổ phần sách giáo dục tại tp hcm còn bị truy thu thuế thiếu vào ngân sách nhà nước.
Gần 619 triệu đồng và hơn 273 triệu đồng tiền thuế chậm nộp.
Như vậy, tổng số tiền thuế truy thu, tiền phạt và tiền chậm nộp lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Vào quý tư năm 2022, SGD đạt doanh thu gần 49 tỷ đồng, giảm nhẹ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, chi phí giá vốn lại tăng mạnh, khiến lãi gộp giảm một nửa so với quý tư năm 2021.
Xuống còn gần 3 tỷ đồng.
Lũy kế cả năm 2022, SGD đạt 213 tỷ đồng doanh thu và vỏn vẹn hơn 1 tỷ đồng lãi sau thuế.